Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Campuchia và tại Indonesia đã tổ chức lễ truy điệu, mở sổ tang và viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long đã tới Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đại sứ quán cũng mở sổ tang để bạn bè quốc tế và kiều bào tới viếng.
Đại sứ Việt Nam tại Singapore Tào Thị Thanh Hương bày tỏ sự cảm kích tấm lòng của Thủ tướng Lý Hiển Long và nhân dân Singapore.
Đồng thời khẳng định mối quan hệ hợp tác chiến lược giữa hai nước luôn được Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng như lãnh đạo Đảng, Chính phủ Việt Nam quan tâm đặc biệt và dày công vun đắp.
Cũng trong sáng nay, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Campuchia đã tổ chức lễ truy điệu, mở sổ tang.
Và viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đại sứ Vũ Quang Minh nhấn mạnh, Chủ tịch Trần Đại Quang từ trần là một mất mát to lớn đối với gia quyến, đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Sau khi đại sứ quán mở sổ tang, nhiều đoàn Campuchia đã đến viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trong đó đáng chú ý có đoàn đại diện nhà nước Campuchia, đoàn đại diện Đảng Nhân dân Campuchia.

Đoàn đại diện Thượng viện, đoàn đại diện Quốc hội.
Cùng ngày, Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia đã tổ chức trang trọng lễ viếng và mở sổ tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trong bầu không khí trang nghiêm xúc động, toàn thể cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia.
Cùng các cơ quan đại diện Việt Nam tại Jakarta do Đại sứ Phạm Vinh Quang dẫn đầu.
Đã thắp hương tưởng nhớ Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Phái đoàn đại diện Việt Nam tại ASEAN do Đại sứ Trần Đức Bình dẫn đầu viếng và tưởng niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đến viếng và tưởng niệm đồng chí Trần Đại Quang còn có đại diện doanh nghiệp và kiều bào tại Indonesia.
Tiếp đó, đại diện các đoàn ngoại giao tại Indonesia cũng đến viếng và ghi sổ tang.